Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã làm việc với tập thể ban cán sự và lãnh đạo chủ chốt Bộ Công Thương.
Về tình hình thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng, các nghị quyết của Đảng về ngành công thương.
Từ đầu nhiệm kỳ Đại hội 12 đến nay.
Cùng dự có đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Kinh tế Trung ương, đồng chí Trịnh Đình Dũng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Và lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương.
Theo báo cáo của Bộ trưởng Trần Tuấn Anh, Bí thư Ban Cán sự Đảng Bộ Công Thương.
Hơn 2 năm qua, toàn ngành đã hoàn thành và hoàn thành vượt mức các chỉ tiêu được giao.
Đóng góp vào kết quả phát triển kinh tế xã hội của cả nước.
Sản xuất công nghiệp 6 tháng năm 2018 tăng 10,5%, xuất khẩu năm 2017 lần đầu tiên vượt mốc 200 tỷ đô la Mỹ.
Thặng dư thương mại 6 tháng đầu năm tiếp tục đạt 2,7 tỷ đô la.
Thương mại nội địa tiếp tục giữ được đà tăng trưởng.
Giá cả ổn định, tạo động lực cho tăng trưởng kinh tế.
Bộ Công Thương đã chỉ đạo việc sắp xếp lại bộ máy, thu gọn bộ máy từ 35 xuống 30 đơn vị.
Số phòng giảm từ 197 xuống 125, cắt giảm và đơn giản hóa 183 trong tổng số 508 thủ tục hành chính.
Ban Cán sự Đảng đã đẩy mạnh rà soát, xây dựng và hoàn thiện thể chế theo tinh thần nghị quyết 11.
Về hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường theo định hướng xã hội chủ nghĩa.
Tập trung xử lý các dự án chậm tiến độ, kém hiệu.
Công tác xây dựng Đảng đã tập trung vào việc tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Đột phá trong cơ cấu, sắp xếp, bố trí cán bộ, tạo chuyển biến tích cực cho mục tiêu xây dựng bộ máy tinh gọn.
Hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Tại buổi làm việc, thành viên ban cán sự, lãnh đạo các bộ ngành đã góp ý vào 4 vấn đề.
Theo gợi mở của đồng chí Tổng Bí thư, để đánh giá toàn diện và sâu sắc hơn những kết quả.
Trong hơn 2 năm triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Bày tỏ những điều tâm đắc nhất, ấn tượng nhất trong việc thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Chia sẻ những khó khăn, thách thức của toàn ngành và đề xuất những giải pháp.
Cho phương hướng phát triển của ngành công thương.
Phát biểu tại buổi làm việc, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định.
Trong hơn 30 năm đất nước đổi mới hội nhập, ngành công thương đã liên tục phát triển.
Thực sự là ngành kinh tế mũi nhọn, động lực quan trọng cho sự phục hồi.
và phát triển kinh tế rất ấn tượng của đất nước.
Toàn ngành đã đóng góp 80% cho GDP, 70% cho ngân sách nhà nước.
Đội ngũ doanh nghiệp, doanh nhân phát triển cả về quy mô và chất lượng.
Tạo việc làm cho hàng chục triệu lao động.
Hội nhập kinh tế quốc tế chủ động, đẩy mạnh cả về chiều rộng và chiều sâu.
Đi qua những thời điểm khó khăn, những sự việc đau lòng của đầu nhiệm kỳ.
Bộ Công Thương đã xốc lại đội ngũ, vượt qua thách thức.
Đóng góp vào sự nghiệp đổi mới đất nước tiếp tục vững vàng đi lên.
Về nhiệm vụ những năm tiếp theo, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cho rằng.
Sự nghiệp đổi mới đất nước đang chuyển sang giai đoạn mới.
Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư mở ra nhiều cơ hội cùng thách thức đan xen.
Mục tiêu là phải thu hẹp khoảng cách, phát triển cùng các quốc gia đi trước.
Đồng chí Tổng Bí thư đã lưu ý Ban Cán sự Đảng Bộ Công Thương.
Bốn vấn đề trọng tâm trước hết là nắm vững chính sách, luật pháp.
Mong các đồng chí nắm thật vững, thật chắc.
Đường lối quan điểm cơ bản của Đảng.
Những chủ trương có tính chiến lược của Đảng về lĩnh vực công thương.
Nói này có vẻ xa vời trừu tượng nhưng không xa vời đâu.
Cái này cực kỳ cơ bản và quan trọng.
Đồng thời lại phải thường xuyên theo dõi thật sát diễn biến của tình hình thực tiễn.
Ở trong nước và thế giới.
Để làm gì?
Để không được chệch choạc về đường lối, không được bị động bất ngờ về tình huống.
Và để chủ động tham mưu đề xuất với Đảng, Nhà nước, với cơ quan có thẩm quyền.
Và vững vàng, bình tĩnh về tư tưởng để chúng ta tiếp tục đi lên theo cái đà này.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng yêu cầu Bộ Công Thương.
Cần quán triệt sâu sắc các nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Làm tốt công tác xây dựng Đảng.
Mong các đồng chí quan tâm làm tốt hơn nữa công tác xây dựng Đảng.
Và hệ thống chính trị.
Nói xây dựng Đảng là cái gì trừu tượng đâu.
Chính là xây dựng tổ chức, xây dựng con người, xây dựng cơ chế.
Để bảo đảm thực hiện cái nhiệm vụ trung tâm các đồng chí là công thương đây này.
Chứ đâu phải là xây dựng Đảng chỉ là học nghị quyết.
Xây dựng con người, xây dựng cơ chế chính sách.
Xây dựng tổ chức này trong sạch vững mạnh.
Nếu có cái này thì không sợ gì cả.
Đầu tư công sức vào đây.
Nhưng mà nếu làm tốt cái này thì công tác chuyên môn nó sẽ tốt.
Bố trí một con người tốt, bộ máy nó gọn ghẽ.
Thủ tục nó nhanh thế thì công việc nó tốt không?
Phải hiểu cho nó đúng cái chỗ đó.
Trích dẫn lời căn dặn của nhà bác học Lê Quý Đôn.
Phi nông bất ổn, phi thương bất phú, phi công bất hoạt, phi trí bất hưng.
Tổng Bí thư một lần nữa khẳng định vai trò trọng yếu, trụ cột của Bộ Công Thương.
Với ý nghĩa quyết định cho sự phát triển bền vững của quốc gia.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Chúng ta đã đi qua hơn 2 năm thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Với những khó khăn, thách thức và những thành tiệu mới.
Tất cả đang tạo cơ hội tốt đẹp cho công cuộc đổi mới hội nhập.
Xây dựng Đảng, xây dựng đất nước phát triển bền vững.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng gửi gắm niềm tin lớn ở Đảng bộ Bộ Công Thương.
Mong mỏi toàn ngành vươn lên phát triển mạnh mẽ.
Xứng đáng với vai trò công thương của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.